Tại Phú Yên thì sáng ngày hôm nay, tàu Trường Sa 22 thuộc Lữ đoàn 955 ở vùng 4 Hải quân.
Đã lai kéo một chiếc tàu cá cùng 10 thuyền viên của ngư dân bị sự cố kỹ thuật máy tàu.
Về neo đậu an toàn tại đảo Đá Đông thuộc huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Vào đêm ngày 18 tháng 8 thì tàu bị hỏng mặt đĩa hộp số nên là không thể hoạt động.
Phải thả trôi ở khu vực cách đảo Đá Đông khoảng 11 hải lý về phía đông nam.
Sau đó thì thuyền trưởng tàu đã phát đi tín hiệu cần sự trợ giúp.
Sau khi tiếp nhận được tín hiệu thì Sở Chỉ huy vùng 4 đã điều động tàu Trường Sa 22.
Đang hoạt động trên khu vực gần đó nhanh chóng chuyển hướng đến vị trí.
Để có thể cứu kéo tàu cá ngư dân bị nạn.